Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online chiều ngày 29 tháng 1 của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, sáng nay.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng đoàn đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương dự Đại hội 13 của Đảng đã thăm kiểm tra công tác ứng trực bảo vệ an ninh trật tự Đại hội Đảng tại Trung tâm Chỉ huy Bộ Công an đặt tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia. Cùng đi với đồng chí Bộ trưởng có Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Tiểu ban An ninh trật tự Đại hội Đảng các cấp và Đại hội 13 của Đảng, Trung tướng Lương Tam Quang và Trung tướng và Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Phó trưởng Tiểu ban An ninh trật tự cùng các đồng chí thành viên Tiểu ban An ninh trật tự. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương đánh giá cao các lực lượng tham gia đảm bảo an ninh trật tự tại trung tâm chỉ huy của Bộ.

Tạ Văn Nhật cầm theo dao định vào nhà một nạn nhân trú cùng xã để yêu cầu chị này chấm dứt quan hệ tình cảm với cha ruột của Phố.
Tuy nhiên, khi đến nhà lại gặp bố của người phụ nữ này, Phố đã dùng dao uy hiếp và bị người đàn ông phản ứng nên Nhật dùng dao tự chế đâm gây thương tích nặng cho nạn nhân, đến ngày 2 tháng 2 năm 2020 thì tử vong.
Kết thúc phiên tòa, căn cứ vào các tình tiết vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt Tăng Minh Phố và Tạ Văn Nhật mỗi bị can 14 năm tù giam về tội giết người. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Năm, sinh năm 1951, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Tân Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Lê Thanh Tuấn, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại ấp Vĩnh Khánh 2, xã Vĩnh Xuân, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long. Đối tượng này có sẹo tròn 0,3 cm, cách 1,2 cm trên sau mép phải. Và đối tượng Nguyễn Vũ Thanh Quang, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Thượng 1, xã Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, bị Công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp ra quyết định.
Hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối chương trình là dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, tầng khí quyển trên cao xuất hiện hình thế gây mưa do hội tụ gió, nên tại các tỉnh ở phía đông bắc bộ có nhiều mây.
Mưa xuất hiện rải rác.
Tập trung ở vùng núi, nên nhiệt độ có xu hướng tăng dần.
Và đến ngày mùng 1 tháng 2 thì trời giảm mây và có nắng nhiều trở lại.
Thời tiết ban ngày ấm áp với nhiệt độ trưa chiều có thể đạt mức là từ 25 đến 26 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ, trời nhiều mây và có mưa nhỏ rải rác trong 2 ngày cuối tháng 1 dương lịch.
Sau đó từ ngày mùng 1 tháng 2 trời giảm mây và có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cũng có xu hướng tăng dần từng ngày.
Trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Còn trưa chiều nhiệt độ cao nhất có thể đạt mức là từ 23 đến 26 độ.
Có nơi còn trên 26 độ.
Khối không khí lạnh cũng tác động đến thời tiết khu vực miền Trung.
Nhưng do cường độ không mạnh nên tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trời nhiều mây và mưa xuất hiện rải rác với lượng không nhiều.
Nhiệt độ có xu hướng tăng tuyến tính từ 1 đến 2 độ mỗi ngày.
Cao nhất vào ngày đầu tháng 2 có thể đạt mức là từ 26 đến 27 độ.
Còn đối với các tỉnh ở phía nam đèo Hải Vân.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Mưa cũng chỉ xuất hiện vài nơi vào đêm và sáng ở các tỉnh phía bắc khu vực.
Tuy nhiên lượng mưa thì không lớn.
Nhiệt độ cao nhất tại đây trong 3 ngày tới phổ biến là ở dưới ngưỡng 29 độ.
Nhìn chung là thời tiết thuận lợi hơn cho các hoạt động thường nhật của người dân nơi đây.
Khu vực Tây Nguyên đang mang kiểu thời tiết của mùa khô với tiết trời nắng nhiều ban ngày.
Đêm thì hầu như là không có mưa và sáng sớm thì có sương mù nhẹ.
Nên quý vị lưu ý tầm nhìn giảm vào khoảng thời gian này.
Nhiệt độ tại đây phổ biến là ở dưới ngưỡng 30 độ vào trưa chiều và trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Các tỉnh miền Nam thời tiết nắng giáo tiếp tục bao trùm trên toàn khu vực.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Còn về tối và đêm thì giảm xuống mức mát mẻ ở dưới 23 độ.
Nhìn chung là thời tiết tạnh ráo, thuận lợi cho các hoạt động thường nhật của người dân.
Trong những ngày nửa cuối tháng Chạp âm lịch.
Thông tin dự báo thời tiết đã kết thúc bản tin 113 online chiều nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.